Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã chuyển hồ sơ vụ án sử dụng người dưới 16 tuổi.
Và mục đích khiêu dâm do bị can Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang thực hiện.
Lên công an tp hcm thủ lý điều tra theo thẩm quyền.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận và tiếp tục điều tra vụ án.
Trước đó, ngày 10 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Để điều tra về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Các quyết định lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 phê chuẩn.
Vừa qua, ông Đàm Mạnh Cường, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Có thông báo gửi hội đồng quản trị xin từ nhiệm chức danh tổng giám đốc.
Ông Đào Mạnh Cường được bổ nhiệm làm Tổng Giám đốc Thủ Đức House từ ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Cho đến nay.
Từ tháng 8 năm 2023, Thủ Đức House đã có sự thay đổi về cổ đông lớn và các thành viên hội đồng quản trị mới.
Qua một khoảng thời gian hợp tác cùng, ông Đặng Mạnh Cường cho biết, nhận thấy bản thân không đáp ứng được.
Những tiêu chí mà hội đồng quản trị mới yêu cầu cho những định hướng, hoạt động mới của Thủ Đức House.
Vì thế, ông làm thông báo đến Hội đồng Quản trị xin từ nhiệm chức danh Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ngày 10 tháng 4, Thủ Đức House đã nhận được thông báo.
Của Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh về việc đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án liên quan đến hoạt động kinh doanh linh kiện điện tử của công ty.
Phiên phúc thẩm sẽ diễn ra từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 26 tháng 4 và Thủ Đức House có tham gia kháng cáo với vai trò bị hại, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Trong năm 2023, đã có 3 chủ tịch hội đồng quản trị Thủ Đức House được thay đổi kể từ sau khi vụ án liên quan về thuế trong hoạt động kinh doanh linh kiện điện tử của công ty được khởi tố.